Tại cơ quan điều tra, Phan Phước Hồ khai nhận Hồ và Từ Thu Thảo sinh năm 1995, trú tại xã Vĩnh Trạch, huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang, quen biết nhau được khoảng hơn một tháng. Khoảng 0 giờ ngày 21 tháng 10 năm 2017, Hồ cùng Thảo mua một tép ma túy đá đến thuê phòng khách sạn trên địa bàn thị trấn Phú Hòa, huyện Thoại Sơn để sử dụng ma túy và quan hệ tình dục.
Đến 11 giờ ngày 22 tháng 10, Thảo đòi về nhưng Hồ không đồng ý. Hai bên xô xát, Hồ đã dùng tay bóp cổ Thảo dẫn đến tử vong. Sau đó Hồ thông báo với lễ tân khách sạn đã giết Thảo và đến cơ quan công an tự thú.